Trên khu vực biển giáp ranh giữa Quảng Ninh và Hải Phòng, tổ công tác Phòng Pháp luật Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với đội kiểm soát hải quan Cục Hải quan Hải Phòng tiến hành kiểm tra tàu dầu mang số hiệu HP 1852 đang hành trình có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tàu HP 1852 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Minh Châu, địa chỉ tại phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, gồm 4 thuyền viên do ông Vũ Viết Vân, 60 tuổi, quê ở xã Thụy Dũng, huyện Thái Thụy, Thái Bình làm thuyền trưởng, đang chở 58.000 lít dầu DO và 50.000 kg dầu FO.
Tàu HP 1852 hoạt động không đúng phạm vi được quy định trong giấy phép. Về hàng hóa, tàu cung cấp 3 bộ hóa đơn chứng minh tính hợp pháp của số dầu vận chuyển trên tàu.
Nhưng lực lượng chức năng phát hiện nhiều điểm còn mâu thuẫn.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 và Cục Hải quan Hải Phòng đã lập biên bản tạm giữ phương tiện, hàng hóa, đưa tàu về khu vực neo đậu để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.